Từ Quảng Ninh trở vào cho tới Nam Định, nơi gió đông nam tác động mạnh hơn.
Nên nhiệt độ chỉ khoảng từ 23 đến 24 độ, rất dễ chịu.
Tuy nhiên, kiểu thời tiết mát mẻ dễ chịu này sẽ không kéo dài.
Vì trong ngày hôm nay, đới gió đông nam sẽ suy yếu hẳn.
Vùng thấp nóng phía Tây nhen nhóm phát triển trở lại, đưa nắng và hơi nóng tới.
Nền nhiệt Bắc Bộ sẽ tăng cao lên mức từ 33 đến 34 độ.
Với đà phát triển và mở rộng của vùng thấp nóng phía Tây.
Thì từ ngày mai ở khu vực Tây Bắc của Bắc Bộ, vùng trung tâm Hà Nội.
Sẽ xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt cao từ 35 đến 36 độ.
Khoảng từ 17 h đến 19 h chiều nay và chiều mai.
Ở khu vực Sơn La, Hòa Bình và thủ đô Hà Nội.
Có thể sẽ xuất hiện hiện tượng mưa rông nhiệt.
Những cơn mưa nhiệt về chiều có thể xua tan cái nóng bức ban ngày.
Nhưng nó cũng có thể mang theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy và gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho người dân.
Khá tương đồng với thời tiết tại các tỉnh thành Bắc Bộ.
Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Ngày hôm nay phổ biến ít mưa.
Cùng với nền nhiệt giao động trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Trong khi đó, phần từ Quảng Bình trở vào cho đến Phú Yên.
Mưa rào vẫn còn xuất hiện rải rác nhưng lượng không quá lớn.
Nhiệt độ cao nhất ngày hôm nay được dự báo phổ biến.
Giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trong 3 hôm tới, gió mùa Tây Nam tiếp tục phát triển mạnh.
Tây Nguyên và Nam Bộ liên tục có mưa rào và dông.
Với Nam Bộ, mưa sớm.
Từ 13 giờ và kết thúc trước 18 giờ.
Trong khi ở Tây Nguyên, mưa lại xuất hiện muộn hơn.
Bắt đầu từ 16 giờ và kéo dài đến khoảng 21 giờ tối.
Trên biển trong ngày và đêm nay.
Khu vực có thời tiết xấu được nhận định sẽ tập trung chủ yếu.
Các vùng biển phía Nam, bao gồm khu vực Nam Biển Đông.
Trong đó có huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Định cho đến Cà Mau.
Từ Cà Mau cho đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tại đây tiếp tục có mưa rào và dông, ngoài tầm nhìn giảm thấp.
Các tàu thuyền có thể còn gặp phải các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy và gió giật mạnh. Vì vậy cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại